Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh mạnh ở tầng thấp vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết các tỉnh thành Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Dự báo ngày 20, thời tiết tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Dự báo sẽ có mưa vài nơi, nhưng trong ngày trời có nắng trở lại.
Nền nhiệt sẽ tăng nhẹ thêm từ 1 đến 2 độ, nhưng vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Vùng núi đề phòng xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 14 đến 17 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới.
Vẫn duy trì rét đậm rét hại, vùng núi đề phòng xuất hiện băng giá, mưa tuyết.
Trời có mưa vài nơi. Tuy nhiên về đêm thì trời sẽ quang mây, ngày có nắng nhiều hơn.
Trong ngày 21 và ngày 22 với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là 18 độ.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, phần phía Bắc chỉ có mưa vài nơi.
Trong khi từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế thì có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to đến rất to và rông.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất cả khu vực trong ngày mai là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó sẽ giảm khoảng 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày mai, ở phần phía Bắc có mưa vừa, mưa to vài nơi.
Riêng từ đêm ngày 21 đến ngày 22.
Có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to diện rộng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Dự báo tại các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Chiều tối có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng thời kỳ từ chiều tối và đêm ngày 22 tháng 12.
Do ảnh hưởng của nhiễu động từ biển di chuyển vào.
Nên phía đông Tây Nguyên thì có mưa rông gia tăng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ chiều tối có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
đến chiều vào đêm ngày hai mươi hai
22, mưa rông sẽ tăng cường trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
nhiệt độ cao nhất trong ba ngày tới là từ ba mươi đến ba mươi ba độ
Mươi đến ba.